Bệnh nhân T 51 tuổi cho biết, ông có tiền sử viêm gan B, C, sống chung với HIV 18 năm nay.
Tình cờ trong một lần đi khám sức khỏe định kỳ mới phát hiện bị u gan.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trường Giang, khoa ngoại gan mật và tiêu hóa, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Sau 4 tiếng phẫu thuật, các bác sĩ đã cắt khối u gan thành công cho bệnh nhân nam 51 tuổi.
Đây là một trong những bệnh nhân đặc biệt vì mắc viêm gan B, C, đồng nhiễm HIV.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã khỏe mạnh bình thường.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền, trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hiện nay, Việt Nam có hơn 60% người ung thư gan liên quan đến mắc viêm gan B.
Bình thường, người mắc viêm gan B mạn tính thấy khỏe mạnh và không có triệu chứng.
Do đó, người bệnh thường chủ quan, bệnh tiến triển nặng lên mà không hề hay biết.
Bác sĩ khuyến cáo người mắc viêm gan B cần tuân thủ lịch khám định kỳ theo hẹn của bác sĩ chuyên khoa truyền nhiễm hoặc gan mật.
Điều này là vô cùng quan trọng, giúp cho người bệnh biết về tình trạng của mình.
Cũng như phát hiện kịp thời giai đoạn bệnh để điều trị, ngăn ngừa các biến chứng suy gan, xơ gan và ung thư gan xảy ra.
Viêm gan B là bệnh truyền nhiễm do virus viêm gan B gây ra.
Virus viêm gan B có thể gây tổn thương gan, hủy hoại tế bào gan và là căn nguyên hàng đầu gây ung thư gan ở nước ta.
Vậy bệnh viêm gan B có lây không? Ăn uống chung bát đũa với người viêm gan B có mắc bệnh?
Viêm gan B ảnh hưởng như thế nào đến gan?
Virus viêm gan B là virus có thể gây ra tổn thương gan, hủy hoại tế bào gan.
Nếu không được theo dõi và điều trị kịp thời, viêm gan B có thể gây ra biến chứng xơ gan và ung thư gan.
Các triệu chứng của bệnh viêm gan B.
Phần lớn, người mắc viêm gan B luôn cảm thấy khỏe mạnh và không có bất kỳ dấu hiệu gì cảnh báo.
Khiến người bệnh chủ quan và bỏ qua, đặc biệt với những trường hợp viêm gan B cấp tính.
Trường hợp hệ thống miễn dịch của người mắc viêm gan B phản ứng với virus viêm gan B.
Thì người bệnh có thể cảm thấy không khỏe, ốm yếu, mệt mỏi, đôi khi có sốt, đi tiểu nước vàng.
Đau khớp, đau dạ dày, vàng da, vàng mắt hoặc chán ăn, sợ mỡ.
Ngoài ra, có thể có một số biểu hiện khác của viêm gan B mạn tính như mệt mỏi kéo dài, xanh xao.
Chán ăn, ăn không ngon miệng, buồn nôn hoặc nôn, vàng da, vàng mắt, nước tiểu vàng sậm.
Đau nhức xương khớp, đau hạ sườn phải, rối loạn tiêu hóa, đi cầu phân đen.
Chướng bụng, phù chân, xuất huyết dưới da, nghiêm trọng có thể hôn mê do bệnh não gan.
Viêm gan B có lây không?
Viêm gan B không lây qua ăn uống, không lây khi dùng chung bát đũa, không lây qua ôm hôn hoặc qua muỗi đốt hắt hơi.
Tuy nhiên, virus viêm gan B có thể lây qua tiếp xúc máu trực tiếp, quan hệ tình dục không được bảo vệ và mẹ truyền sang con.
Cụ thể, mẹ truyền viêm gan B cho con khi sinh nở hoặc trong quá trình mang thai.
Không sử dụng bao cao su khi quan hệ tình dục với người bị viêm gan B.
Dùng chung dụng cụ khi tiêm chích ma túy, dùng chung bàn chải đánh răng, dao cạo râu, nhíp.
Dụng cụ cắt móng tay, móng chân với người bị viêm gan B, xăm mày, xăm môi, xăm cơ thể, xỏ lỗ tai.
Quan hệ bằng miệng khi có vết thương, vết loét, viêm nhiệt miệng.
Có tiền sử truyền máu và các chế phẩm của máu, tiếp xúc với máu của người nhiễm virus viêm gan B qua vết thương hở.
Thủ thuật y tế, làm răng, nạo hút thai, cắt bao quy đầu, nội soi đường tiêu hóa.
Cách phòng tránh để không bị viêm gan B.
Tiêm phòng vaccine viêm gan B là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất và an toàn.
Mọi em bé sinh ra đều cần được tiêm phòng vaccine viêm gan B mũi đầu tiên trong vòng 24 giờ đầu sau sinh.
Sau đó tiêm các mũi còn lại theo chương trình tiêm chủng quốc gia.
Mắc viêm gan B có chữa được không?
Khi mắc viêm gan B, người bệnh có khả năng chữa khỏi được hay không phụ thuộc vào các yếu tố sau.
Nếu người bệnh là người lớn mắc viêm gan B cấp, khả năng tự hồi phục và thải sạch virus là 95%, coi như khỏi bệnh.
Vì vậy, người bệnh cần nghỉ ngơi và tuân thủ lời khuyên của bác sĩ, không dùng các thuốc không rõ nguồn gốc.
Đặc biệt là các loại lá, thuốc bắc, thuốc nam vì có thể suy gan, suy thận do các thuốc không rõ nguồn gốc này.
Nếu mắc viêm gan B mạn, khả năng hồi phục và thải sạch virus có thể xảy ra nếu như người bệnh tuân thủ uống thuốc kháng virus hàng ngày và kéo dài nhiều năm.
Quan trọng hơn là việc uống thuốc kháng virus kéo dài giúp cho người bệnh giảm thiểu nguy cơ xơ gan và ung thư gan trong tương lai.
Các phương pháp điều trị viêm gan B.
Nếu người lớn mắc viêm gan B cấp thì khả năng tự hồi phục và đào thải virus là 95%.
Vì vậy, người mắc viêm gan B cấp phần lớn không cần dùng thuốc kháng virus, trừ một số trường hợp đặc biệt có suy gan nặng.
Người mắc viêm gan B cấp có men gan cao cần nghỉ ngơi, dùng các thuốc hỗ trợ gan theo chỉ định của bác sĩ hoặc nhập viện nếu cần.
Nếu mắc viêm gan B mạn, việc điều trị sẽ giúp người bệnh giảm nguy cơ tiến triển đến xơ gan và ung thư gan trong tương lai, tăng tuổi thọ của người bệnh và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Biện pháp chính để điều trị viêm gan B mạn là uống thuốc kháng virus.
Đây là loại thuốc có tác dụng làm giảm sự nhân lên của virus viêm gan B, vì vậy sẽ bảo vệ tế bào gan khỏi bị hư hại nhiều hơn.
Việc uống thuốc kháng virus sẽ kéo dài rất lâu, rất nhiều năm, thậm chí cả đời với những người đã bị xơ gan.
Vì vậy, người bệnh không nên tự ý ngừng uống thuốc khi chưa có ý kiến của bác sĩ.
Việc tự ý ngừng thuốc kháng virus có thể gây viêm gan B bùng phát, suy gan và có thể tử vong.
Việc uống thuốc kháng virus viêm gan B không đều, thường xuyên quên thuốc sẽ giúp cho virus quen với thuốc và dẫn đến kháng thuốc, nhờn thuốc.
Lúc này, gan của người bệnh vẫn bị tổn thương và vẫn có nguy cơ tiến triển thành xơ gan, ung thư gan.
Một biện pháp nữa để điều trị viêm gan B mạn là tiêm các thuốc để tăng cường hệ miễn dịch và làm cho virus không hoạt động.
Mắc viêm gan B cần làm gì?
Nếu bạn mới bị nhiễm virus viêm gan B dưới 6 tháng, được gọi là viêm gan B cấp.
Nếu bạn nhiễm virus viêm gan B trên 6 tháng, được gọi là viêm gan B mạn.
Nếu bạn là người lớn trên 16 tuổi, có hệ miễn dịch khỏe mạnh, khi bị viêm gan B cấp.
Thì 95% cơ thể bạn có thể tự đào thải virus, sạch HBsAg, có thể coi như là khỏi bệnh và không bị viêm gan B mạn.
Tuy nhiên, trẻ sơ sinh khi bị viêm gan B cấp do hệ miễn dịch chưa trưởng thành.
Nên chỉ có 5 đến 10% có khả năng đào thải virus và sạch HBsAg.
Hơn 90% trẻ sơ sinh sau khi nhiễm viêm gan B sẽ tiến triển thành viêm gan B mạn.
Trường hợp bạn mắc viêm gan B lâu hơn 6 tháng và trở thành viêm gan B mạn.
Thì bạn cần quan tâm theo dõi, chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Bởi vì 30% người mắc viêm gan B mạn sẽ tiến triển thành xơ gan, 5 đến 10% sẽ tiến triển thành ung thư gan.
Thông thường, người mắc viêm gan B mạn thường thấy khỏe mạnh và không có triệu chứng.
Do đó, người bệnh thường chủ quan và bệnh sẽ tiến triển nặng lên mà không hề hay biết.
Chính vì vậy, người mắc viêm gan B cần tuân thủ lịch khám định kỳ theo hẹn của bác sĩ chuyên khoa truyền nhiễm hoặc gan mật.
Điều này là vô cùng quan trọng, giúp cho người bệnh trao đổi với bác sĩ về tình trạng bệnh của mình.
Cũng như phát hiện kịp thời giai đoạn bệnh để điều trị, ngăn ngừa các biến chứng suy gan, xơ gan, ung thư gan.
Nếu là phụ nữ đang mang thai hoặc có kế hoạch sinh em bé mà có xét nghiệm HBsAg dương tính.
Người bệnh cần đến chuyên khoa truyền nhiễm để được khám và tư vấn về các dự phòng lây truyền viêm gan B từ mẹ sang con.
Hiện tại, thuốc điều trị đặc hiệu viêm gan B là các thuốc kháng virus giúp ức chế virus viêm gan B.
Người mắc viêm gan B cần ăn uống thế nào để không gây tổn thương gan?
Theo các chuyên gia y tế, khi mắc viêm gan B, người bệnh cần được điều trị càng sớm càng tốt để phòng ngừa biến chứng.
Vai trò của chế độ ăn uống cũng rất quan trọng trong điều trị bệnh.
Khi bị mắc viêm gan, nên tuân thủ một lối sống lành mạnh, tránh uống rượu và thuốc lá.
Ăn một chế độ ăn uống lành mạnh, cân bằng và tập thể dục thường xuyên.
Bác sĩ Carrie Gans, một chuyên gia dinh dưỡng đã đăng ký tại thành phố New York.
và là người phát ngôn của Hiệp hội Dinh dưỡng Hoa Kỳ cho biết.
Không có chế độ ăn kiêng đặc biệt nào cho bệnh viêm gan.
Người bị viêm gan chỉ cần tuân theo một chế độ ăn uống cân bằng lành mạnh.
Chế độ ăn uống lành mạnh tốt cho bệnh nhân viêm gan nên bao gồm các loại thực phẩm sau.
Nhiều trái cây và rau quả, nên ăn đa dạng các loại rau củ quả càng nhiều màu sắc càng tốt.
Các loại ngũ cốc nguyên hạt như hạt yến mạch, gạo lứt, lúa mạch và hạt quinoa, diêm mạch.
Protein nạc như cá, thịt gà không da, lòng trắng trứng và các loại đậu đỗ.
Các sản phẩm từ sữa ít béo hoặc không béo.
Chất béo lành mạnh như chất béo trong các loại hạt, quả bơ và dầu ô liu.
Chuyên gia dinh dưỡng Gans đưa ra lời khuyên nên chú ý tới khẩu phần ăn cho mỗi bữa.
1/4 đĩa thức ăn phải chứa carbon hydrate giàu chất xơ như ngũ cốc nguyên hạt.
1/4 nên chứa nguồn protein nạc và nửa còn lại nên chứa đầy trái cây và rau quả.
Để giúp cơ thể xử lý thức ăn tốt hơn và hoạt động tốt nhất, cần đảm bảo uống nhiều nước.
Nên uống nước lọc tốt hơn đồ uống chứa caffeine như cà phê và cola.
Người bệnh viêm gan không nên ăn các loại thực phẩm gì?
Lưu ý rằng chế độ ăn uống không lành mạnh có thể góp phần gây tổn thương gan.
Nếu ăn quá nhiều thực phẩm có hàm lượng calo cao, nhiều chất béo chuyển hóa hoặc đường.
Bạn sẽ tăng cân và chất béo bắt đầu tích tụ trong gan.
Tình trạng gan nhiễm mỡ có thể góp phần phát triển bệnh xơ gan hoặc sẹo ở gan. Chất béo trong gan.
Cũng có thể cản trở hiệu quả của các loại thuốc được kê đơn để điều trị virus viêm gan.
Người bệnh viêm gan cần tránh những thực phẩm dưới đây.
Chất béo bão hòa có trong thịt mỡ và thực phẩm chiên rán, bơ thực vật, bơ động vật và các thực phẩm từ sữa giàu chất béo khác.
Đồ ăn có đường như bánh quy, bánh ngọt, soda và thức ăn đóng gói.
Thực phẩm chứa nhiều muối, rượu bia.
Người bệnh viêm gan thường bị mệt mỏi, khó tiêu và ăn uống kém.
Để đảm bảo dinh dưỡng, nên chia nhỏ bữa ăn thành 4 đến 5 lần trong ngày để tốt cho tiêu hóa và hấp thu dinh dưỡng tốt hơn.
Người bệnh cũng cần cân nhắc việc hạn chế tiêu thụ thực phẩm chế biến sẵn vì chúng có thể chứa các chất phụ gia hóa học và hàm lượng muối cao.